Hòa cùng không khí ấm áp rộn ràng của ngày lễ Giáng sinh, tối qua ngày 24 tháng 12 tại thành phố Hải Phòng, hàng nghìn người dân và du khách đã náo nức đổ về các khu vực trung tâm của thành phố và các nhà thờ để chào đón lễ Giáng sinh.
Đêm Noel, thành phố Hải Phòng như bừng sáng, các nhà thờ lớn, trung tâm thương mại gây ấn tượng bằng cây thông cao phủ ánh đèn điện lấp lánh với những hộp quà xinh xắn.
Người dân tề tựu về đây vừa thưởng ngoạn nét kiến trúc cổ kính, vừa chụp ảnh cùng gia đình bạn bè. Thích thú hơn là cả những em nhỏ sung sính trong bộ quần áo ông già Noel hoặc công chúa Tuyết theo cha mẹ hòa vào không khí lễ hội.
Giáng sinh dường như trở thành nét đẹp văn hóa của người dân thành phố Cảng, hòa trong dòng người giữa phố phường đông vui, lòng người càng thêm phấn chấn, rộn ràng cùng những ước vọng về một năm mới hạnh phúc may mắn.